Kính chào quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Trên thế giới nói chung và Hàn Quốc nói riêng, số lượng ca nhiễm ngày càng tăng cao.
Tại Hàn Quốc, chỉ trong 24 giờ, số ca nhiễm mới đã cao kỷ lục ngay sau khi kết thúc giãn cách xã hội hồi đầu tháng.
Trên thế giới, số ca mắc và tử vong vì COVID-19 cũng không có dấu hiệu giảm.
Ghi nhận trên 567.000 ca mắc COVID-19 và trên 7.000 ca tử vong. Tổng số ca mắc từ đầu đợt dịch tới nay đã vượt 256 triệu ca.
Trong đó trên 5,14 triệu ca tử vong. Toàn cầu đang phải đối mặt với nguy cơ đại dịch bùng phát thêm lần nữa.
Số ca nhiễm mới ở Hàn Quốc cao kỷ lục.
Nhiễm virus corona theo ngày ở Hàn Quốc tăng cao nhất kể từ đầu đại dịch.
Trong bối cảnh hàng trăm ngàn sinh viên tới trường để tham gia kỳ thi quan trọng.
Theo hãng tin Yonhap, số ca mắc mới tăng cao khi nước này.
Nới lỏng các quy định về giãn cách xã hội để dần trở lại cuộc sống trước khi đại dịch xảy ra.
Theo kế hoạch sống chung với covid mười chín.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA thông báo có thêm 3.292 ca nhiễm COVID-19.
Đánh dấu số ca nhiễm mới một ngày ở mức cao kỷ lục.
Trong bối cảnh này, trải qua giai đoạn đầu tiên của chiến dịch thích nghi với COVID-19.
Hàn Quốc cũng ghi nhận thêm 28 ca tử vong do Covid-19, nâng tổng số ca lên 3.215 người.
Tử vong là ba.
Số bệnh nhân COVID-19 nặng đã tăng lên hơn 400 ca vào đầu tháng này, lần đầu tiên kể từ cuối tháng 8.
Chính phủ Hàn Quốc hiện đang phải ứng phó với tình trạng ngày càng thiếu giường bệnh.
Dành cho bệnh nhân nặng cũng như thiếu nhân viên y tế.
Số liệu thống kê cho thấy tỷ lệ sử dụng giường bệnh trong các đơn vị chăm sóc đặc biệt.
cho bệnh nhân covid mười chín ở thủ đô Seoul là 80,9% và vùng phụ cận là 78.
Trước đó, giới chức và các chuyên gia Hàn Quốc dự đoán.
Số ca nhiễm mới sẽ tăng sau khi các biện pháp giãn cách xã hội được gỡ bỏ hồi đầu tháng.
Sau khi nước này vượt qua mục tiêu tiêm vaccine 70% của 52 triệu dân.
Hơn 78,5% đã được tiêm vaccine đầy đủ, trong đó có hơn 90% trong số người trưởng thành.
KDCA cho hay số ca bệnh nặng tăng là do hiệu quả giảm dần của vaccine covid mười chín.
Đã được tiêm cho những người có nguy cơ, trong đó có người lớn tuổi.
Nhằm ngăn chặn tình trạng như trên, KDCA thông báo cơ quan này.
Quyết định rút ngắn khoảng thời gian giữa các liều tiêm bổ sung cho những người trên 60 tuổi.
Và những người sống hoặc làm việc tại các nhà dưỡng lão xuống còn 4 tháng.
Theo đó, số ca nhiễm COVID-19 trong ngày ở Hàn Quốc tăng lên mức cao chưa từng thấy.
Trong khi số ca nhiễm nội địa ở Trung Quốc giảm.
Ủy ban Y tế Quốc gia NHC của Trung Quốc hôm nay thông báo có thêm 6 ca nhiễm COVID-19 cộng đồng.
Giảm so với 8 ca nội địa mới được ghi nhận ngày trước đó, theo Tân Hoa Xã.
Số liệu mới cho thấy đợt bùng phát dịch hiện nay ở Trung Quốc.
Có dấu hiệu hạ nhiệt sau khi nhiều địa phương ở nước này thực hiện các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt.
Theo chiến lược Zero Covid-19, như phong tỏa và xét nghiệm đại trà.
NHC đã ghi nhận tổng cộng 1.348 ca nhiễm COVID-19 cộng đồng.
Đứng trước tình trạng số ca nhiễm tăng cao trong ngày, số ca bệnh nặng theo đó cũng tăng lên.
Nguồn lực y tế bị quá tải, chính phủ Hàn Quốc hiện cũng đang nỗ lực thực hiện nhanh chóng việc phòng chống dịch.
Tiêm mũi vaccine tăng cường cho người cao tuổi và các nhóm dễ bị tổn thương khác.
Chính phủ Hàn Quốc hiện đang phải ứng phó với tình trạng ngày càng thiếu giường bệnh.
Dành cho bệnh nhân nặng cũng như thiếu nhân viên y tế.
Số liệu thống kê cho thấy tỷ lệ sử dụng giường bệnh trong các đơn vị chăm sóc đặc biệt.
Cho bệnh nhân COVID-19 ở thủ đô Seoul là 80,9% và vùng phụ cận là 78.
Phát biểu tại cuộc họp với giám đốc 22 bệnh viện lớn ở thủ đô Seoul cùng ngày.
Thủ tướng Hàn Quốc nhấn mạnh, ngày càng có nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại rằng.
Hành trình trở lại trạng thái bình thường của chúng ta có thể phải dừng lại.
Một thời gian nếu chúng ta không thể vượt qua cuộc khủng hoảng này.
Theo đó, Thủ tướng nêu rõ, ưu tiên của chính phủ là nhanh chóng bổ sung thêm giường bệnh.
Và hỗ trợ các nguồn lực y tế cần thiết tại các bệnh viện càng nhanh càng tốt.
Các bệnh nhân nặng sẽ được đưa đến các giường chăm sóc đặc biệt có sẵn.
Bất kể họ ở thủ đô hay ngoại thành.
Ông cũng yêu cầu các bệnh viện nhanh chóng chuyển bệnh nhân covid mười chín diện chăm sóc đặc biệt.
Sang phòng hồi sức bình thường khi tình trạng sức khỏe của họ được cải thiện.
Hàn Quốc hiện cũng đang nỗ lực thực hiện nhanh chóng việc tiêm mũi vaccine tăng cường.
Cho người cao tuổi và các nhóm dễ bị tổn thương khác.
KDCA cho biết tổng cộng 42,16 triệu người, tương đương 82,1% dân số cả nước.
đã được tiêm mũi vaccine đầu tiên và 40,37 triệu người, tương đương 78.
Đã được tiêm chủng đầy đủ theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trước đó, Hàn Quốc đã gỡ bỏ các biện pháp hạn chế thời gian hoạt động của các nhà hàng.
Quán cà phê và yêu cầu xuất trình thẻ vaccine tại các địa điểm.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như phòng tập thể hình, quán bar.
Dù chưa từng triển khai biện pháp phong tỏa hoàn toàn đất nước.
Nhưng kể từ khi bước vào làn sóng Covid-19 thứ tư.
Chính phủ Hàn Quốc đã áp đặt các hạn chế nghiêm ngặt về tụ tập và giãn cách xã hội.
Giai đoạn đầu tiên trong kế hoạch sống chung với COVID-19 của Hàn Quốc.
Bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 và kéo dài trong một tháng.
Hiệp hội Y khoa Hàn Quốc KMA và giới chuyên gia cảnh báo.
Thời điểm chuyển sang kế hoạch mới có thể chứng kiến số ca mắc COVID-19 tăng.
Nhà chức trách cho biết sẽ tập trung vào tỷ lệ nhập viện và tỷ lệ tử vong.
Hơn là số ca mắc mới, đồng thời mở rộng cơ chế tự điều trị.
Cho những người có triệu chứng mắc bệnh nhẹ.
Bên cạnh đó, các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ Hàn Quốc.
Cũng đã có tác dụng, đó là truy vết và xét nghiệm thần tốc.
Phân loại cách ly và điều trị, thực hiện các mức độ giãn cách xã hội.
Và duy trì trạng thái bình thường mới, triển khai tiêm vaccine diện rộng. Trong.
Tình hình hiện tại, Hàn Quốc đang nỗ lực, cố gắng để kiểm soát và vượt qua đại dịch này.
Chính phủ sẽ có những biện pháp phòng chống dịch trong thời gian tới.
để giải quyết tình trạng gia tăng số người nhiễm cao kỷ lục như bây giờ.
Người dân tại Hàn Quốc đứng trước nguy cơ dừng việc sống chung với dịch bệnh.
Để tránh lây lan trong cộng đồng.
Dịch bệnh tại Hàn Quốc và châu Á vẫn đang có dấu hiệu leo thang.
Chúng ta vẫn chưa hoàn toàn kiểm soát được đại dịch này.
Tiêm vaccine và thực hiện đúng yêu cầu của Bộ Y tế là cách phòng chống dịch bệnh.
Tốt nhất hiện nay cho người dân.
Quý vị các bạn hãy đảm bảo an toàn cho chính mình và sau đó phòng tránh dịch cho những người xung quanh.
Chúc quý vị và các bạn một ngày làm việc hiệu.